Sau thời gian tích cực truy tìm với sự phối hợp chặt chẽ của các lực lượng.
Ban chuyên án đã bắt được hung thủ gây ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Điện Biên.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay tại bản Cù 1 xã Quài Nưa, huyện Tuần Giáo.
Đã xảy ra một vụ án mạng khiến bà Lò Thị Hịa tử vong.
Lực lượng chức năng đã tổ chức truy tìm dấu vết và sau hơn 7 tiếng đồng hồ.
Đã vây bắt được đối tượng Quảng Văn Quốc sinh năm 2000.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Quang Văn Quốc đã thừa nhận hành vi giết người dã man của mình.
Hiện đối tượng Quảng Văn Quốc đang được tạm giữ tại cơ quan công an huyện Tuần Giáo.
Để tiếp tục điều tra, làm rõ động cơ, hành vi gây ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng trên.